Bệnh nhân nữ TXD sinh năm 1990, ngụ tại tỉnh Hậu Giang, được chuyển đến bệnh viện trong tình trạng đau ngực trái, đã đặt ống dẫn lưu màng phổi phải ngày thứ 8 ở tuyến dưới.
Xét nghiệm, chụp CT và truyền mổ cấp cứu. Các bác sĩ khoa ngoại lồng ngực, Bệnh viện Đà Nẵng phối hợp cùng khoa cấp cứu và gây mê hồi sức tiến hành mở cấp cứu lồng ngực, xử trí tổn thương đứt lìa phế quản gốc phổi trái cho bệnh nhân.
Tổn thương đứt lìa phế quản gốc phổi trái này cách chỗ chia đôi của khí quản, phế quản 0,5 cm, nằm sâu che mất bởi động mạch phổi, quai động mạch chủ, tổn thương phức tạp, mất tổ chức, bầm dập.
Các bác sĩ khoa ngoại lồng ngực phải cắt lọc tiết kiệm, sử dụng mảnh ghép làm mảnh ngoài tim để tạo hình lại mặt sau của phế quản gốc trái để tránh tình trạng hẹp phế quản sau này.
Sau 3,5 giờ phẫu thuật căng thẳng, ekip phẫu thuật gây mê hồi sức đã hồi phục thành công phế quản gốc trái cho bệnh nhân.
Sau mổ, bệnh nhân tiếp tục được điều trị tích cực tại khoa gây mê hồi sức và khoa ngoại lồng ngực.
10 ngày sau điều trị, bệnh nhân đi lại, ăn uống, hô hấp bình thường, X quang phổi nở tốt, bệnh nhân được xuất viện về với cuộc sống, học tập.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phan Phước An Bình, Phó trưởng khoa ngoại lồng ngực, Bệnh viện Đà Nẵng cho biết, trường hợp bệnh nhân T là một chấn thương rất nặng và hiếm gặp trong các bệnh cảnh chấn thương ngực.
Nếu bệnh nhân không được cấp cứu kịp thời ở tuyến dưới, đặt dẫn lưu màng phổi hai bên, nguy cơ tử vong rất cao.
Hơn nữa, nếu bệnh nhân không được phẫu thuật kịp thời thì nguy cơ suy hô hấp liên tục tiến triển sẽ dẫn đến tử vong.
Theo bác sĩ Bình, gần đây các chấn thương ngực do tai nạn giao thông ngày càng tăng.
Vì thế mọi người nên thận trọng khi tham gia giao thông, hạn chế rượu bia để tránh các tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Nếu gặp người bị tai nạn giao thông nên bình tĩnh, kiểm tra tình trạng của nạn nhân, không nên di chuyển, bế sốc nạn nhân và gọi cấp cứu 1.